hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của toàn đất nước thì chúng tôi cũng cố gắng hết sức để góp một cái công nhỏ, chứ còn cái công sức thì có thể là nó bỏ ra nó không thấm vào đâu được. Bên cạnh công tác phòng chống dịch, Công an tỉnh đã triển khai đồng bộ các biện pháp công tác đảm bảo an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh. Theo đó, đẩy mạnh phòng ngừa nghiệp vụ, đấu tranh, triệt xóa các đường dây, tụ điểm, nhóm đối tượng hoạt động phạm tội, kéo giảm tai nạn giao thông về số vụ và thương vong, xử lý hơn 300 trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch. Bên cạnh đó, hỗ trợ hơn 6.000 người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam về quê tránh dịch khi qua địa bàn tỉnh. Song song với cái nhiệm